Nhằm góp phần đưa nghị quyết số 26 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn vào cuộc sống.
Từ năm 2011 đến nay, Báo Nhân dân đã phối hợp với Tổng công ty Phân bón và Hóa chất Dầu khí thuộc Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Phát động các cuộc thi thường niên viết về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Năm 2016, với chủ đề xây dựng nền nông nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa lớn.
Các tác giả cùng hàng trăm tác phẩm đã tiếp cận chủ đề này với nhiều góc nhìn mới mẻ, sắc sảo, góp phần cùng các nhà hoạch định chính sách cụ thể.
Đối với phát triển sản xuất nông nghiệp, tạo điều kiện cho các mô hình kinh tế nông nghiệp hàng hóa lớn, vận hành có hiệu quả.
Với mục tiêu lớn nhất là nâng cao đời sống cho người dân và xây dựng nông thôn mới bền vững.
Mời quý vị đón xem chương trình lễ trao giải cuộc thi viết về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Được truyền hình trực tiếp lúc 20 giờ thứ năm ngày 9 tháng 11 trên truyền hình Nhân dân.